Lần thứ 13 của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 do Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Trưởng ban chủ trì ông Chu Ngọc Anh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đề nghị củng cố năng lực.
Điều trị tại cơ sở, tháo gỡ thủ tục hướng dẫn đối với cách ly F1, xác nhận F0, tăng cường phân luồng các tầng điều trị.
Làm rõ một số vấn đề được các đại biểu quan tâm tại phiên họp, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nhấn mạnh.
Vaccine vẫn đặc biệt hiệu quả trong giảm mức độ nặng.
Ca tử vong và nhập viện kể cả với biến chủng Omicron.
Vì vậy, việc tiêm chủng phải được coi là ưu tiên hàng đầu.
Tuy nhiên, khả năng tái nhiễm của biến chủng Omicron là có nên vẫn phải thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Ông Long đề nghị các địa phương tăng cường và hoàn thành tiêm mũi 3, mũi nhắc lại.
Vaccine phòng COVID-19 trong tháng 3 này, ưu tiên quản lý nhóm nguy cơ cao, tăng cường năng lực cách ly điều trị tại nhà.
Giai đoạn này, việc thực hiện thông điệp 5K, cộng vaccine, cộng thuốc điều trị và ý thức là rất quan trọng trong công tác phòng chống dịch.
Bộ trưởng Bộ Y tế nhấn mạnh.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng, thời gian qua tỷ lệ nhiễm tăng cao nhưng số ca nặng rất thấp là do chúng ta thực hiện rất tốt chiến dịch tiêm chủng vaccine với tỷ lệ lên tới 98.
Người dân tuân thủ đầy đủ việc thực hiện 5K, nhất là đeo khẩu trang.
Việt Nam cũng kiểm soát hiệu quả.
Việc không để tăng số ca bệnh chuyển nặng.
Bằng cách theo dõi chặt chẽ nhóm nguy cơ cao ngay từ cơ sở.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị Bộ Y tế khẩn trương nghiên cứu, cân điều chỉnh các hướng dẫn chuyên môn về phòng chống dịch như đánh giá cấp độ dịch, cách ly y tế F1, F0, cấp phát thuốc điều trị.
Cùng với đó, hiện nay tại Hà Nội, biến thể Omicron đã ghi nhận ở 20 trên 30 quận huyện thị xã, trong đó biến thể BA2 chiếm 87% tổng số mẫu.
Qua đó, Sở Y tế Hà Nội yêu cầu các đơn vị đề xuất kịch bản phương án biện pháp.
Khi số ca nhiễm COVID-19 tiếp tục tăng.
Sở Y tế giao CDC Hà Nội là đầu mối phối hợp Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Các đơn vị có khả năng giải trình tự gen đối với virus SARS-CoV-2.
Trung tâm y tế các quận huyện thị xã và các đơn vị liên quan tổ chức xét nghiệm sàng lọc giải trình tự gen các ca nhiễm covid mười chín.
Từ đó đánh giá mức độ lây nhiễm với biến chủng Omicron trên địa bàn thành phố.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 diễn ra vào ngày 5 tháng 3.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, biến thể Omicron có xu hướng gia tăng, gây nhiễm nhanh chóng trong thời gian gần đây.
Ở các tỉnh thành phố, nhất là ở Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, biến thể này thay thế dần biến thể Delta.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, tại Hà Nội biến thể Omicron đã ghi nhận ở 20 trên 30 quận huyện thị xã.
Trong đó biến thể BA2 chiếm tới 87% tổng số mẫu phát hiện biến thể Omicron.
Điều đáng nói là biến thể phụ BA2 có thể lây lan nhanh hơn 1,5 lần biến thể gốc BA1.
Và có khả năng tránh tác động miễn dịch của các loại vaccine hiện tại hơn là biến thể gốc BA.1 khoảng 30%.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, biến thể Omicron chiếm tới 76% số mẫu có kết quả giải trình tự gen.
Trước thực tế trên, Sở Y tế Hà Nội cũng yêu cầu các đơn vị liên quan đề xuất các kịch bản, phương án, biện pháp.
Khi số ca nhiễm COVID-19 tiếp tục tăng trong thời gian tới cho cơ sở y tế để kịp thời tham mưu.
Ủy ban nhân dân thành phố, ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Riêng với trung tâm y tế các quận huyện thị xã, Sở Y tế Hà Nội yêu cầu các đơn vị chủ động phối hợp.
Với phòng y tế các quận huyện thị xã, tham mưu Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã.
Chỉ đạo các lực lượng liên quan tiếp tục ra soát các trường hợp chưa tiêm đủ liều vaccine.
Đồng thời, cần vận động tuyên truyền những người từ chối tiêm vaccine cần thực hiện tiêm chủng.
Sở Y tế Hà Nội đề nghị các quận huyện thị xã tiếp tục đặt nhiệm vụ trọng tâm vào công tác tiêm chủng vaccine.
Đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng mũi bổ sung, mũi nhắc lại theo hướng dẫn của Bộ Y tế, hoàn thành trong quý I năm 2021.
Bên cạnh đó, Sở Y tế cũng yêu cầu các đơn vị tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 tới người dân.
Trước thực trạng số F điều trị tại nhà tăng vọt, một ngày tiếp gần 2.000 người xin giấy xác nhận F khỏi bệnh.
Khiến cho chị Yến và cán bộ nhân viên trạm y tế Hoàng Liệt Hà Nội ngủ không đủ giấc, cơm không kịp ăn.
Trở về nhà vào lúc 23 giờ đêm, chị Yến uể oải cố gắng bước đi nhẹ nhất vào nhà để chồng con không bị thức giấc.
Mâm cơm trên bàn bày sẵn toàn những món chị thích, nhưng đã nguội lạnh.
Chị bưng bát cơm lên rồi đặt xuống, bụng đói nhưng không muốn ăn.
Chị nói, 26 năm làm nghề, chưa bao giờ chị cảm thấy áp lực và mệt mỏi như giai đoạn hiện nay.
Hơn 2 tuần nay, chị Yến chưa được ăn bữa cơm nào cùng với gia đình.
Chị dậy từ 6 giờ sáng và trở về nhà.
Khi mọi người đã say giấc.
Tối ngủ, chị luôn trong tình trạng đau đầu mệt mỏi.
Thời gian gần đây, mỗi ngày trạm y tế phường Hoàng Liệt tiếp nhận hơn 1.000 người xin dấu xác nhận F0 hoàn thành thời gian cách ly theo quy định.
Ngày cao điểm 3 tháng 3, trạm y tế tiếp 1.721 người, 11 nhân viên y tế trạm phải thay phiên nhau túc trực.
Cường độ làm việc cao, điều kiện ăn ở thiếu thốn, thời gian nghỉ ngơi ít ỏi.
Nhưng nhìn dòng người đang cầm giấy xếp hàng sốt sắng mong đến lượt mình.
Thì mọi cán bộ y tế đều tự nhủ phải nỗ lực làm việc hết mình vì người bệnh.
Thường xuyên tiếp xúc với F, ba bệnh nhân y tế trạm bị nhiễm COVID-19 phải chuyển lên tầng trên cách ly.
Trong thời gian cách ly điều trị, họ vẫn làm việc online hỗ trợ.
Nói về áp lực trong thời gian qua, chị Yến nghẹn ngào, chia sẻ.
Có lúc tôi phải nghe hai tay hai điện thoại.
Tôi và những nhân viên y tế trong trạm, trong cả đợt dịch Covid-19 vừa qua hầu như không có chuyện nghỉ làm, giờ hành chính.
Người thì giảm 1 đến 2 kg, người nhiều thì phải giảm 3 đến 4 kg.
Cách đây hơn một tuần, quận Hoàng Mai xuất hiện tình trạng người dân ùn ùn xếp hàng để xét nghiệm và xin giấy xác nhận mắc Covid-19.
Nhưng đến chiều mùng 4 tháng 3, cảnh tượng người dân rồng rắn xếp hàng xin giấy xác nhận đã không còn.
Nỗi khổ của những người F phải chờ đợi xếp hàng để xin giấy xác nhận đã được phản ánh nhiều ngày vừa qua.
Tuy nhiên, những áp lực quá tải của những nhân viên y tế thì không phải ai cũng biết, cũng thấu hiểu.
Hy vọng trong thời gian tới, những giải pháp về công nghệ sẽ được triển khai để tình trạng F xếp hàng đến quá tải tại trạm y tế sẽ không còn xảy ra.
Tiếp tục diễn biến dịch bệnh tại Hà Nội.
Hà Nội hiện có 326 xã phường thị trấn có cấp độ dịch từ mức độ 3 trở lên.
Do đó, các trường học trên địa bàn sẽ chuyển sang học trực tuyến từ ngày 7 tháng 3.
Cụ thể, Ba Đình 7 đơn vị, Ba Vì 12 đơn vị, Bắc Từ Liêm 9 đơn vị, Cầu Giấy 3 đơn vị.
Chương Mỹ 19 đơn vị, Đan Phượng 10 đơn vị, Đông Anh 18 đơn vị, Đống Đa 6 đơn vị, Gia Lâm 7 đơn vị, Hà Đông 5 đơn vị, Hai Bà Trưng 10 đơn vị, Hoài Đức 13 đơn vị, Hoàn Kiếm 13 đơn vị, Hoàng Mai 9 đơn vị, Long Biên 10 đơn vị, Mê Linh 12 đơn vị, Mỹ Đức 3 đơn vị, Nam Từ Liêm 8 đơn vị, Phú Xuyên 11 đơn vị, Phúc Thọ 12 đơn vị.
Quốc Oai 15 đơn vị, Sóc Sơn 21 đơn vị, Sơn Tây 10 đơn vị, Tây Hồ 3 đơn vị, Thạch Thất 15 đơn vị, Thanh Oai 13 đơn vị, Thanh Trì 11 đơn vị, Thanh Xuân 7 đơn vị, Thường Tín 19 đơn vị và Ứng Hòa 15 đơn vị.
Như vậy đến thời điểm này, 780 trường tiểu học, 1.160 trường mầm non trên địa bàn thành phố Hà Nội vẫn đóng cửa để phòng dịch.
Học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 trên địa bàn Hà Nội sẽ tiếp tục học trực tuyến cho đến khi có thông báo mới.
Với hơn 900 trường trung học cơ sở và trung học phổ thông trên toàn thành phố, khoảng một nửa số trường sẽ học trực tuyến hoàn toàn.
Đồng thời, phụ thuộc vào cấp độ dịch, các nhà trường sẽ linh hoạt chuyển sang học trực tuyến, trực tiếp hoặc kết hợp cả hai.